Philippines và Mỹ đã bắt đầu tiến hành cuộc tập trận chung với trọng tâm là tăng cường khả năng quốc gia Đông Nam Á.
Cuộc tập trận thường niên kéo dài 3 tuần có tên là Sharknipnis với sự tham gia của hơn 3.000 binh sĩ Philippines và Mỹ.
Cuộc diễn tập bao gồm các nội dung phòng thủ trên không và từ bờ biển.
Trong đó, hai bên thực hiện nhiều cuộc diễn tập bắn đạn thật bằng vũ khí cỡ nhỏ, pháo binh và súng cối, cùng các dự án xây dựng.
Hầu hết các hoạt động trong khuôn khổ cuộc tập trận Charanip sẽ diễn ra ở Magsaysay, doanh trại quân đội lớn nhất của Philippines.
Và là một trong số 5 căn cứ hiện tại mà Mỹ được quyền tiếp cận trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác quốc phòng tăng cường EDCA với quốc gia Đông Nam Á này.